Tại sao nhiều người không mắc covid mười chín dù tiếp xúc với người bệnh?
Theo Tuổi Trẻ, để làm sáng tỏ điều này, các nhà nghiên cứu tại Đại học London Anh đã tiến hành phân tích dữ liệu của 731 nhân viên y tế trong làn sóng lây nhiễm đầu tiên bùng phát ở nước này.
Trong đó có 58 người có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2, mặc dù làm việc trong môi trường có nguy cơ cao.
Theo đó, nghiên cứu công bố mới đây trên tạp chí Nature giải thích nguyên nhân một số người không bị nhiễm SARS-CoV-2 có thể là nhờ phản ứng của tế bào T, tế bào bạch cầu đóng vai trò quan trọng trong hệ miễn dịch của cơ thể.
Ngoài ra, cũng có thể họ đã từng phơi nhiễm với các loại virus thuộc họ corona như virus gây bệnh cảm lạnh thông thường.
Cụ thể, khi virus SARS-CoV-2 xâm nhập, ở một số người có thể kích hoạt các tế bào T giúp cơ thể có thể nhớ những bệnh trước đây, qua đó đào thải virus trước khi virus gây ra các triệu chứng.
Hiện, các nhà khoa học đã tìm ra lời giải thích.
Theo đó, phát hiện một tỷ lệ người bị nhiễm trùng đột phá, trong đó virus xâm nhập vào cơ thể nhưng bị tế bào T của hệ miễn dịch loại bỏ ở giai đoạn đầu.
Điều này đồng nghĩa các xét nghiệm PCR và kháng thể lúc này sẽ cho kết quả âm tính.
Khoảng 15% nhân viên y tế được theo dõi trong đợt đại dịch đầu tiên ở London, Anh, có vẻ phù hợp với kịch bản này, theo Guardian.
Nghiên cứu mới nhất đã theo dõi chặt chẽ các nhân viên y tế về các dấu hiệu nhiễm bệnh và phản ứng miễn dịch trong đợt đại dịch đầu tiên.
Mặc dù có nguy cơ phơi nhiễm cao, nhưng 58 người tham gia không có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19 ở bất kỳ thời điểm nào.
Tuy nhiên, các mẫu máu lấy từ những người này cho thấy họ có sự gia tăng các tế bào T phản ứng với COVID-19 so với các mẫu được lấy trước khi đại dịch bùng phát.
Và so với những người hoàn toàn không tiếp xúc với virus, họ cũng có sự gia tăng một dấu hiệu nhiễm trùng khác trong máu.
Các tế bào miễn dịch này sẽ đánh hơi protein trong bộ máy tái tạo, bộ phận mà SARS-CoV-2 có chung với các loại virus corona khác.
Ở một số người, phản ứng này đủ nhanh và mạnh để tiêu diệt virus từ giai đoạn đầu.
Những tế bào T tồn tại từ trước này đã sẵn sàng để nhận ra SARS-CoV-2.
Leon Squading, nhà miễn dịch học tại Đại học College London và tác giả chính của báo cáo cho hay.
Phát hiện này đặc biệt có ý nghĩa vì phản ứng miễn dịch của tế bào T có xu hướng tạo ra khả năng miễn dịch lâu dài hơn.
Thường là vài năm thay vì vài tháng so với các kháng thể.
Gần như tất cả các loại vaccine COVID-19 hiện có đều tập trung vào việc tạo kháng thể chống lại protein gai.
Giúp SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào.
Các kháng thể trung hòa này giúp bảo vệ tuyệt vời chống lại bệnh tật nặng.
Tuy nhiên, khả năng miễn dịch suy giảm theo thời gian.
Một số nghiên cứu công bố trước đó cũng cho thấy một số người có thể có đề kháng với virus SARS-CoV-2 cao hơn những người khác.
Kết quả nghiên cứu mới tại Anh được cho là có thể mở ra hướng đi mới.
Trong phát triển các vaccine ngừa covid mười chín.
Theo đó, tập trung kích thích phản ứng của tế bào T thay vì phản ứng của kháng thể.
Hướng đi mới có khả năng mang lại sự bảo vệ lâu dài hơn.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu vẫn khuyến cáo thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng dịch COVID-19.
Như đeo khẩu trang ở không gian kín, hạn chế tiếp xúc xã hội, rửa tay thường xuyên, tiêm mũi vaccine tăng cường.
Có thể phải tiêm nhiều hơn 3 mũi để chống lại biến chủng Omicron.
Một chuyên gia y tế nói con người có thể phải tiêm nhiều hơn ba mũi.
Để đảm bảo khả năng miễn dịch trước Omicron.
Tuy nhiên, ông nhận định điều đó không có nghĩa là vaccine thất bại.
Ken Stepwell, bác sĩ và chuyên gia kiểm soát lây nhiễm tại Trung tâm Ung thư Memorial Sloan Kettering.
Ở New York tin rằng biến chủng Omicron đang khiến con người nhận ra cả sự cần thiết.
Cũng như quan điểm có phần sai lệch về việc tiêm vaccine tăng cường.
Cho đến nay, ông khẳng định vaccine vẫn là giải pháp tốt nhất.
Tuy nhiên, tốc độ lây lan của Omicron đáng lo ngại.
Biến chủng này không chỉ tấn công những người chưa tiêm chủng.
Mà còn có khả năng lây nhiễm cho tất cả những người đã nhận đủ hai liều vaccine mRNA.
Tại Mỹ, biến chủng Omicron đang lây lan với tốc độ chóng mặt.
Chỉ 3 tuần sau khi được phát hiện lần đầu tiên ở nước này.
Omicron đã trở thành chủng virus áp đảo, chiếm 73% tổng số ca mắc mới.
Tính đến ngày 27 tháng 12, theo dữ liệu từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Dữ liệu được thu thập ở Nam Phi và Anh cũng cho thấy phần nào về một kịch bản.
Đại dịch có thể xảy ra trong thời gian tới.
số ca mắc covid mười chín mới có thể là một trong những dữ liệu
Có thể tăng theo cấp số nhân, gây áp lực lớn lên các hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Vốn đã căng thẳng, theo CNN.
Hầu hết, báo cáo cho đến nay đều cho thấy rằng biến chủng Omicron gây ra bệnh ít nghiêm trọng hơn.
Với tỷ lệ nhập viện và tử vong thấp hơn so với Delta hay các biến chủng khác.
Trước sự lây lan mạnh mẽ của Omicron cùng với những dữ liệu cho thấy.
Vaccine giảm dần hiệu quả đối với Delta trong vòng 6 tháng.
Các cơ quan y tế công cộng của Mỹ cách đây vài tuần đã khuyến khích người dân tiêm vaccine tăng cường.
Việc tiêm nhắc lại đã cho thấy.
Sự gia tăng trong hiệu quả chống lại Omicron.
Theo dữ liệu của Viện Y tế Quốc gia NIH.
Vaccine Pfizer đạt hiệu quả khoảng 80% chống lại lây nhiễm Omicron sau khi tiêm liều thứ ba.
Trong khi đó, dữ liệu sơ bộ từ Imperial College London cho thấy.
Cả hai loại vaccine mRNA được sử dụng tại Mỹ đều có hiệu quả từ 55% đến 80% sau khi tiêm nhắc lại.
Cựu giám đốc NIH Francis Collins và các nhà lãnh đạo Anh đã lưu ý rằng.
Việc tiêm tăng cường là rất quan trọng.
Để giảm nguy cơ mắc triệu chứng nghiêm trọng nếu bị nhiễm virus.
Bác sĩ Seth Kowitz cho biết.
Các quan chức y tế từng có phản ứng tương tự đối với các loại vaccine ngừa bệnh khác trước đây.
Việc tiêm vaccine tăng cường để tránh lây nhiễm đột phá.
Lây nhiễm ngay cả khi đã tiêm đủ liều vaccine tiêu chuẩn.
Đã nhiều lần được áp dụng đối với các loại dịch bệnh khác.
Chẳng hạn bệnh sởi, quai bị và rubella.
Thêm vào đó, việc tiêm vaccine liều thứ ba, thậm chí là liều thứ tư.
Để tăng cường khả năng miễn dịch sau khi vaccine bị suy giảm hiệu quả.
Là giải pháp khá quen thuộc đối với các quan chức y tế công cộng.
Đơn cử, Mỹ từng có chương trình tiêm chủng viêm gan B gồm 3 liều tiêu chuẩn, thành công đáng kể.
Tuy nhiên, đối với một số người có phản ứng ban đầu chậm hơn với vaccine, 5 đến 15.
Dân số, họ phải tiêm đợt thứ hai gồm 3 mũi nữa.
Như vậy, nhóm người này đã phải tiêm tổng cộng 6 liều vaccine để tạo miễn dịch.
Những chiến dịch tiêm chủng như vậy đều được thực hiện một cách xuân sẻ.
Và không có sự phản đối từ công chúng, cũng không có lời chỉ trích hay xem vaccine là thất bại.
Khi có một ca lây nhiễm đột phá nào xảy ra, bác sĩ Seth cho biết.
Như vậy, mọi người đều cần được tiêm nhắc lại về lâu dài.
Cho đến khi có một nhóm vaccine mới chứng minh kết quả khác đi, ông nói.
Cơ chế tiêm vaccine ngừa covid mười chín nên là ba liều và có thể cần phải tiêm bổ sung thêm nữa.
Nếu dữ liệu chứng minh điều đó là cần thiết.
Chúng ta cần cởi mở với khả năng mình cần phải tiêm tăng cường định kỳ để nâng cao khả năng miễn dịch.
Bác sĩ khuyến nghị.
Vị chuyên gia nêu ví dụ về Israel, quốc gia dẫn đầu trong việc tiêm vaccine tăng cường.
Nước này cũng đang bắt đầu triển khai tiêm liều thứ tư cho người dân sau khi chứng kiến số ca nhiễm tiếp tục tăng.
Cả ở những người đã tiêm ba liều sau vài tháng.
Trước sự lây lan của Omicron, bác sĩ Seskowitz dự đoán những tháng sắp tới rất đáng lo ngại.
Vì chúng ta sẽ chắc chắn chứng kiến số trường hợp COVID-19 tăng lên.
Nhưng ông cũng lạc quan khi nói đến sự bảo vệ của vaccine.
Ông nêu ví dụ về một loại vaccine mới với tương lai hứa hẹn.
Đó là vaccine sử dụng công nghệ hạt nano tái tổ hợp để đưa protein đột biến của virus.
Vào hệ thống miễn dịch của cơ thể con người.
Loại vaccine này vừa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa vào danh sách sử dụng khẩn cấp.
Đây là điều kiện tiên quyết để phân phối vaccine cho các quốc gia theo chương trình COVAX.
Cho đến lúc đó, việc tiêm nhắc lại loại vaccine hiện hành vẫn là giải pháp tối ưu.
Đối với những người đã được tiêm tăng cường, sự xuất hiện của Omicron có thể là một tin xấu.
Nhưng chắc chắn không phải là một thảm họa, vị chuyên gia khẳng định.
Bên cạnh đó, bác sĩ cũng nhấn mạnh lại vấn đề đối với những người chưa được tiêm chủng.
Ông dẫn lời Tổng thống Joe Biden rằng những người chưa được tiêm chủng.
Có khả năng phải đối mặt với một mùa đông bệnh tật và chết chóc.
Vị chuyên gia cho rằng sự xuất hiện của Omicron sẽ có thể thực hiện được những gì.
Mà biến chủng Alpha và Delta không làm được.
Đó là thuyết phục mọi người bảo vệ chính họ và cộng đồng của họ.
Ông cũng tin rằng biến chủng này có thể dạy cho con người một bài học rằng.
Không thể đoán trước được thời gian, cách thức và vị trí xuất hiện.
Của các biến chủng SARS-CoV-2 tiếp theo.